Thưa quý vị, do cần tiền kinh doanh nên nạn nhân đã liên hệ với vợ chồng Sơn vay số tiền 50 triệu đồng.
Quá trình cho vay tiền thì vợ chồng Sơn thỏa thuận mỗi tháng phải trả 10 triệu đồng tiền lãi.
Và công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng Trương Ngọc Sơn, 42 tuổi và Lê Thị Mỹ, 32 tuổi là vợ của Sơn.
Đều trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra và làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo hồ sơ công an, tháng 4 năm 2022, do cần tiền kinh doanh nên chị Lê Bảo Ngọc, 24 tuổi, trú tại xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Cho có mượn của vợ chồng Sơn 50 triệu đồng với thỏa thuận lãi suất 20% một tháng, mỗi tháng chị Ngọc phải trả 10 triệu đồng tiền lãi.
Đến nay, chị Ngọc đã trả được 49 triệu đồng tiền lãi. Do không có khả năng chi trả tiền lãi nên vợ chồng Sơn nhiều lần gọi điện thoại nhắn tin đe dọa chị Ngọc.
tối ngày hai mươi bốn tháng mười một vợ chồng sơn đã trả được bốn mươi chín triệu đồng tiền lãi
Vợ chồng Sơn đã đến nhà chị Ngọc đe dọa, dùng vũ lực để đòi nợ thì bị tổ 161 công an huyện Trảng Bom phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, lợi dụng sự mê tín dị đoan để chiếm đoạt tài sản, Ngô Quan Duy 30 tuổi và Nguyễn Thị Tuyết Loan 50 tuổi đã bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo điều tra, khoảng tháng 6 năm 2021, lợi dụng sự mê tín dị đoan của bị hại trong việc chữa bệnh cho anh trai bị hại, Duy đã cùng Loan thêu dệt, tự dựng nên nhiều câu chuyện không.

theo điều tra khoảng tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một lợi dụng sự mê tín dị đoán của anh
Cùng với đó, các chuyên gia khuyến nghị khách hàng nên chọn một trong ba phương thức mua vé máy bay gồm mua trực tuyến tại website, tại phòng vé chính thức, tại đại lý của hãng và luôn yêu cầu lấy hóa đơn để đảm bảo không mua phải vé giả, vé bị nâng hạng. Tiếp theo sau đây xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua. Bộ Tài chính vừa trình Chính phủ giảm 10%
Chính là sự kết hợp của hai lĩnh vực thủ công mỹ nghệ và nghệ thuật dân gian truyền thống, tạo nên một mảnh ghép hoàn hảo giữa quá khứ và hiện tại, là thông điệp của sự sáng tạo trên nền lịch sử văn hóa truyền thống.
Chương trình mời quý vị cùng đến với những nội dung đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh. Hoàng Trí xin kính chào quý vị. Mời quý vị.
Cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7. Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa trả hồ sơ liên quan đến vụ án sai phạm.
Trong sử dụng vốn huy động tại Sài Gòn Co-op gây thiệt hại gần 115,7 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã trả hồ sơ vụ án ông Diệp Dũng và đồng phạm.
Bị khởi tố về hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Việc trả hồ sơ để Công an tp Hcm điều tra bổ sung thêm 8 vấn đề.
Theo kết luận, từ năm 1999 đến tháng 1 năm 2020, Sài Gòn Co-op có 9 lần tăng vốn điều lệ.
Trong đó, lần tăng vốn thứ 9, ông Diệp Dũng đã chỉ đạo tăng từ 3.200 tỷ đồng lên 6.797 tỷ đồng.
Ngày 19 tháng 8 năm 2016, ông Diệp Dũng.
Đã tự ý dùng 1.000 tỷ đồng từ 3.000 tỷ đồng huy động vốn đặt cọc cho thương vụ mua lại chuỗi Bixi Việt Nam.
Tiếp đó, Diệp Dũng tự ý ký hợp đồng hợp tác đầu tư với công ty cổ phần địa ốc Đại Á.
và Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Đô thị Mới với số tiền 1.000 tỷ đồng trên.
Theo hợp đồng hợp tác đầu tư với công ty cổ phần đầu tư phát triển đô thị mới.
Và công ty cổ phần địa ốc Đại Á. Sài Gòn Co op được nhận tỷ lệ lợi nhuận cố định 7% một năm.
Tuy nhiên sau đó ông Diệp Dũng tự ý ký thỏa thuận bổ sung điều chỉnh tỷ lệ lợi nhuận.
Từ 7% một năm xuống còn 0% một năm, gây thiệt hại cho Sài Gòn Cổ ấp số tiền gần 115,7 tỷ đồng.
Công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam.
Đối tượng Võ Phạm Minh Nhật sinh năm 2003, cư ngụ tại ấp Ông Non, xã Tân Trung, thị xã Gò Công.
Để tiếp tục điều tra làm rõ xử lý về hành vi giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Tại cơ quan điều tra, Nhật khai nhận Nhật có quen biết qua mạng xã hội Facebook với một em gái sinh tháng 10 năm 2006.
Đến đầu tháng 6 năm 2022, Nhật đưa em gái về nhà mình ở ấp Ông Non, xã Tân Trung, thị xã Gò Công.
Em gái ở lại nhà của Nhật sống chung với Nhật.
Giữa tháng 7 năm 2022, người thân của em gái tìm được nhà của Nhật nên đến cơ quan công an trình báo sự việc.
Sau đó Nhật bị công an thị xã bắt giữ.
Ngày 27 tháng 11, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị vừa phát hiện một điểm chiết nạp khí LPG trái phép.
Trên địa bàn thuộc xã Long Phước, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
Qua các công tác quản lý địa bàn, công an huyện Long Thành tiến hành kiểm tra bãi đậu xe Chung Vui.
Do ông Nguyễn Tiến Ngọc, 42 tuổi, ngụ tại địa phương quản lý.
Tại đây ông Ngọc thuê ông Lương Thế Vinh, 46 tuổi, quê tỉnh Ninh Thuận trông coi với giá 6 triệu đồng một tháng.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 352 vỏ bình LPG loại 12 kg, 246 bình có chứa nước ga loại 12 kg.
Nhưng không có niêm màng niêm phong của các nhãn hiệu. Ba vỏ bình LPG nhãn hiệu P1 loại 45 kg.
Tổ kiểm tra còn phát hiện tại các khu vực chứa vỏ bình LPG và bình LPG chứa nước ga trên có.
của các nhán hiệu chứa

Sử dụng và một dụng cụ để chiết nạp khí LPG từ xe bồn vào bình LPG.
Ngoài ra, lực lượng phối hợp còn xác định số ga do ông Vinh chiết nạp trái phép được đưa đến ba cửa hàng.
Các xã Long Phước, An Phước, huyện Long Thành, xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu để tiêu thụ.
Công an huyện Long Thành đã phối hợp với chính quyền địa phương tiến hành kiểm tra ba cửa hàng trên.
Và phát hiện thu giữ 153 bình LPG nhãn hiệu các loại có niêm màng co niêm phong.
Và các chủ cơ sở trên đều khai nhận mua của Nguyễn Tiến Ngọc và Lương Thế Vinh.
Nhà máy nhiệt điện Ô Môn 1 thuộc phường Phước Thới, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Vừa tổ chức buổi diễn tập ứng phó sự cố hóa chất cấp thành phố năm 2022.
Tình huống giả định tại nhà sản xuất hydro của nhà máy nhiệt điện Ô Môn 1 bị rò rỉ.
Đồng thời lúc này, hệ thống điện bị chập gây ra cháy.
Sau khi phát hiện cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy của nhà máy nhiệt điện Ô Môn 1.
Đã báo động tiến hành triển khai các hoạt động chữa cháy ban đầu.
Xử lý sự cố bằng lực lượng tại chỗ theo phương án chữa cháy của cơ sở.
Đồng thời thông báo cho lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ chuyên nghiệp.
và các đơn vị chức năng đến hỗ trợ.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Cần Thơ.
Cùng công an quận Ô Môn đã nhanh chóng bố trí lực lượng phương tiện.
Đến hiện trường triển khai đội hình chữa cháy và ngăn chặn cháy lan.
Đồng thời triển khai đội hình cứu nạn cứu hộ và tìm đưa những người bị nạn ra khu vực an toàn.
Buổi thực tập nhằm nâng cao ý thức trách nhiệm của các thành viên cơ sở.
Trong việc xử lý sự cố khi có cháy nổ xảy ra.
Rèn luyện cho lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở nâng cao trình độ chữa cháy.
Sử dụng thành thạo trang thiết bị phương tiện chữa cháy, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại tài sản do cháy nổ gây ra. Thưa quý vị, một người chạy xe ôm công.
Thuộc xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn, tp hcm bị cướp đâm 6 nhát.
Được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện gần đó.
Bệnh nhân được hồi sức và chụp CT, sau đó được khẩn cấp chuyển đến cấp cứu.
Tại Bệnh viện Thống Nhất để phối hợp cứu sống bệnh nhân.
Tại đây, các bác sĩ đã phối hợp giữa khoa cấp cứu và khoa ngoại tim mạch lồng ngực.
Đưa bệnh nhân thẳng lên phòng mổ.
Bệnh nhân được chuyển đến trong tình trạng trụy tim, tri giác lơ mơ.
Với 6 vết đâm gần tim, phổi và sau lưng. Ekip phẫu thuật đã nhanh chóng mổ chẻ xương ức khẩn cấp, kiểm tra tổn thương.
Nhĩ trái và vết thương thủng phổi phải gây tràn máu màng phổi.
Lấy được ở khoang màng phổi phải 1,5 kg máu, 500 ml máu ở phổi trái.
Bệnh nhân được xử trí khâu lại tim và phổi, hồi sức tích cực.
Hiện tại bệnh nhân sinh hiệu ổn, đang được theo dõi liên tục.
Trong bối cảnh thị trường bất động sản hiện nay đang chịu áp lực lớn.
Về câu chuyện giao dịch cũng như là thanh khoản.
Tuy nhiên, với nguồn cung khan hiếm tại các dự án mới.
Và nhu cầu nhà ở vào dịp cuối năm.
Thì các chỉ số giá bất động sản, nhà ở và văn phòng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lại đang có xu hướng gia tăng.
Theo tập đoàn cung cấp dịch vụ bất động sản Savills Việt Nam.
Ở phân khúc văn phòng, các chỉ số về giá tại thành phố Hồ Chí Minh được cải thiện.
Trong quý 3 đạt 98 điểm, tăng 3 điểm theo quý và 5 điểm theo năm.
Công suất cho thuê hạng B tăng 3 điểm phần trăm theo quý lên 92.
Hạng A tăng 2 điểm phần trăm theo quý lên 97.
Hạng C tăng 1 điểm phần trăm theo quý lên 94.
Sự gia tăng đã thúc đẩy sự cải thiện.
Tỷ lệ lấp đầy khu vực ngoài trung tâm cải thiện 2 điểm phần trăm theo quý.
Và 4 điểm phần trăm theo năm lên 91.
Và giá thuê tăng 1% theo quý và 3% theo năm.
Tuy nhiên, tỷ lệ lấp đầy vẫn chủ yếu tập trung ở khu vực trung tâm.
Mà chưa đồng đều tại các quận xung quanh.
Văn phòng cho thuê ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh trong nhiều năm nay.
Ổn định trên 90% về cái tần suất.
Và cái giá thì tương đối là ổn định tùy theo những cái phân khúc hạng A, hạng B, hạng C.
Nhưng là trong thời gian vừa qua có khuynh hướng tăng từ 3 đến 5% hàng năm.
Do vậy từ đây tới Tết thì tôi nghĩ rằng là cái khu vực mà có văn phòng á.
Thì thật sự là khởi sắc.
Bởi vì tổng diện tích sàn cho thuê tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho các hàng xấp xỉ khoảng 2,5 triệu mét vuông.
So với các nước ở Singapore, Hồng Kông, Malaysia.
Thì họ từ 8 đến 12 triệu mét vuông sàn.
Do vậy cái thị trường chúng ta quá nhỏ.
Thị trường bất động sản thương mại.
Bao gồm là văn phòng với trung tâm thương mại.
Nó đã có một cái sự phục hồi.
Rõ rệt so với trước dịch.
Cái tỷ lệ mà văn phòng hạng A.
Nghĩa là những cái văn phòng mà được xây với những cái tiêu chuẩn.
Tốt, mặt sàn phải trên 1.000 mét vuông.
Và vì cái sự khan hiếm về cái mặt bằng văn phòng cho thuê tại khu vực trung tâm.
Cho nên chúng ta có thể thấy là ở.
Thành phố Hồ Chí Minh thì có những cái tòa nhà văn phòng mà có cái mức giá chào thuê.
Hiện nay là lên tới là trên 60 đô.
Có những nơi là 65 đô.
Đô một mét vuông.
Còn đối với thị trường cho thuê.
Dù mức độ quan tâm tăng mạnh ở tất cả các loại hình bất động sản nhà mặt phố, shop house, căn hộ chung cư.
So với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, lượng tìm kiếm chỉ tập trung ở phân khúc thấp.
Còn tại các phân khúc cao khoảng trên 50 triệu đồng mỗi tháng.
Thì vẫn khá hiếm khách thuê.
Đặc biệt là tại khu vực trung tâm thành phố.
Tình hình vẫn ám đạm.
Nhiều cửa hàng vẫn đóng cửa chưa tìm được khách thuê.
Nguyên nhân do giá cho thuê cao.
Trong khi tình hình kinh doanh chưa thực sự phục hồi như thời điểm trước dịch.
Bên cạnh đó.
Người kinh doanh cũng có xu hướng chuyển ra vùng ven thuê.
Với giá thấp hơn.
Cái lượng mà khách đi tìm thuê cao nhất hiện tại á.
Là cái giá là từ khoảng dưới 50 triệu.
Thì cái lượng khách mà đi thuê tiêu dùng.
Có nghĩa là vừa kết hợp ở.
Vừa kết hợp mà kinh doanh nhỏ lẻ lại là.
Là khá là cao.
Và đang thiếu cái nguồn đó rất là nhiều.
Còn những cái dòng tiền mà từ 70.
Thì hiện tại nó hơi chậm.
Nó giảm đi so với là nhiều theo ước.
Tính của bản thân công ty chúng tôi.
Là khoảng từ 20 40% so với những thời điểm trước.
Theo đánh giá thì.
Khoảng đầu năm 2023 đó.
Thị trường nhà thuê á.
Nó sẽ tăng trưởng lại.
Tại thị trường bất động sản căn hộ.
Theo số liệu thị trường bất động sản tháng 10.
Giá rao bán căn hộ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng từ 3 đến 7% tùy theo phân khúc.
Trong đó căn hộ cao cấp.
Trên 55 triệu đồng mỗi mét vuông.
Tăng giá 7% so với cùng kỳ năm 2021.
Còn với căn hộ từ 35 đến 55 triệu đồng mỗi mét vuông.
Và dưới 35 triệu đồng mỗi mét vuông.
Cũng ghi nhận mức tăng lần lượt.
Là 6% và 3% so với cùng kỳ.
Theo một số các đơn vị khảo sát thị trường.
Ở một số dự án vừa mới bàn giao.
Một số nhà đầu tư đang chịu áp lực.
Về lãi suất vay lớn.
Khiến thị trường đã xuất hiện hiện tượng cắt lỗ.
Tuy nhiên, hiện tượng giá giảm.
Chỉ đang xuất hiện ở thị trường thứ cấp.
Với mức giảm khoảng 10% so với trước.
Riêng thị trường sơ cấp giá vẫn tăng.
Khoảng từ 6 đến 8% từ đầu năm đến nay.
Theo các chuyên gia.
Nguồn cung hạn chế, chất lượng dịch vụ được cải thiện.
Và chi phí xây dựng gia tăng.
Là nguyên nhân khiến giá bất động sản tăng cao.
Trong thời gian qua và vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.